Trong những ngày đầu tháng 4 này, tại Cà Mau, mưa trái mùa đã làm chậm tiến độ cày đất.
Chuẩn bị sản xuất vụ lúa hẻ thu của bà con nông dân trong tỉnh.
Hiện nay, bà con nông dân trong tỉnh tranh thủ khi thời tiết nắng tốt sẽ đẩy nhanh tiến độ cày đất.
Trong trường hợp thời tiết mưa nhiều sẽ chuyển sang cày giòn để xuống giống vụ lúa hè thu năm 2017 kịp thời vụ.
Tuy nhiên, năm nay có nhiều cơn mưa trái mùa và xuất hiện trên diện rộng, làm cho mặt đất ruộng bị ướt.
Gây khó khăn cho khâu cày ải nên tiến độ làm đất năm nay chậm hơn so với cùng kỳ năm trước.
Đến đầu tháng 4 năm 2017, nông dân trên địa bàn tỉnh Cà Mau đã cày đất được hơn 14.800 hectare.
Thời điểm tháng 3 và tháng 4 hàng năm là thời gian cao điểm để nông dân vùng ngọt hóa trong tỉnh Cà Mau cày ải phơi đất.
Chuẩn bị xuống giống vụ lúa hè thu.